Thưa quý vị, nhận thấy những dấu hiệu vi phạm về thuế tại công ty cổ phần tập đoàn Asanzo.
Cục Thuế tp Hcm đã chuyển hồ sơ tài liệu thanh tra cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Cục Thuế tp Hcm vừa quyết định xử phạt về thuế, truy thu công ty cổ phần tập đoàn Asanzo.
Với tổng số tiền trên 68 tỷ đồng, đồng thời chuyển hồ sơ cho cơ quan điều tra.
Để truy cứu trách nhiệm hình sự vì có dấu hiệu tội phạm.
Theo Cục Thuế tp Hcm, Asanzo đã thực hiện hành vi vi phạm hàng loạt trong việc khai thuế và khấu trừ thuế VAT.
Thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân không đúng quy định của pháp luật.
Sau khi vi phạm, Asanzo đã có hành vi trốn tránh, che giấu vi phạm hành chính.
Một cơ sở chứa thuốc bảo vệ thực vật cực lớn chưa rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình phát hiện.
Tiến hành kiểm tra đột xuất kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Thịnh 18 nằm trên địa bàn xóm Đễnh, xã Dân Hòa, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Công an huyện Kỳ Sơn đã phát hiện công ty cổ phần nông dược Nhật Thành có trụ sở chính tại thôn Vũ Lăng, xã Dân Hòa, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Do ông Phạm Văn Tiến làm giám đốc, thuê lại của công ty Cường Thịnh 18, chứa trên 1.200 thùng phi hóa chất, có hàng trăm bao thành phẩm gắn nhãn thuốc bảo vệ thực vật các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện các sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật này ghi nhãn có xuất xứ nước ngoài.
Người đại diện kho hàng chưa xuất trình được giấy tờ liên quan tới hoạt động bảo quản, sản xuất thuốc bảo vệ thực vật và các hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa lưu tại kho.
Hiện vụ việc đã được công an huyện Kỳ Sơn phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản tạm giữ, niêm phong toàn bộ số hàng hóa trên để phục vụ công tác xác minh, điều tra làm rõ.
Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ một thanh niên đang vận chuyển 1.600 bao thuốc lá lậu.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai tên là Nguyễn Thanh Ngân, sinh năm 1996, trú tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, nhận trở thuê số thuốc lá nhập lậu cho một người phụ nữ tên Ánh với tổng công là 300.000 đồng một chuyến.
Hiện công an huyện Tân Biên đang tạm giữ hình sự Ngân cùng với số tăng vật trên.